Thưa quý vị, chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp Tổng Giám mục Tổng giáo phận Hà Nội Vũ Văn Thiên đến tặng hoa chúc Tết Bộ Công an nhân dịp đón xuân mới Quý Mão năm 2023.
Tổng Giám mục Tổng giáo phận Hà Nội Vũ Văn Thiên gửi lời chúc mừng năm mới tới lãnh đạo Bộ Công an và toàn thể cán bộ chiến sĩ trong lực lượng Công an Nhân dân bước sang năm 2023 dồi dào sức khỏe, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.

Tổng Giám mục và bà con giáo dân giáo phận Hà Nội đã dành những lời chúc tốt đẹp đến lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng Công an Nhân dân. Thứ trưởng Lương Tam Quang mong muốn bước sang năm 2023, các vị chức sắc của Tổng giáo phận Hà Nội sẽ tiếp tục động viên đồng bào Công giáo đoàn kết cùng nhân dân cả nước thực hiện tốt chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, hưởng ứng và tham gia tích cực các